Do bãi rác này chủ yếu xử lý rác bằng công nghệ đốt, chôn lấp thủ công nên tình trạng ô nhiễm ngày càng gia tăng.

do sử dụng công nghệ đốt trực tiếp hay trôn lấp tại bãi nên đã gây tình trạng ô nhiễm khiến các đơn vị cổ phần thực hiện